Thưa quý vị, vào chiều nay Việt Nam ghi nhận thêm 197 ca mắc mới.
Trong đó có 9 ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh và 188 ca được ghi nhận trong nước.
Bao gồm thành phố Hồ Chí Minh 95 ca, Bình Dương 36 ca, Bắc Giang 15 ca, Quảng Ngãi 15 ca, Phú Yên 8 ca.
Hưng Yên 7 ca, Bắc Ninh 6 ca, Nghệ An 4 ca, Đà Nẵng 2 ca.
Như vậy, trong ngày 27 tháng 6, Việt Nam ghi nhận thêm 323 ca mắc mới trong nước.
Đến nay, Việt Nam có 14 tỉnh đã qua 14 ngày không ghi nhận các trường hợp mắc mới trong cộng đồng.
Bao gồm Yên Bái, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Tuyên Quang, Sơn La, Ninh Bình, Thanh Hóa, Thái Nguyên.
Bạc Liêu, Điện Biên, Đắk Lắc, Vĩnh Phúc, Hải Dương, Phú Thọ.